Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay, việc bao phủ vaccine là tiền đề để người dân quay trở lại cuộc sống bình thường.
Chính vì vậy, để đảm bảo sức khỏe cho người dân khi chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Mới đây, Bộ Y tế đã đề nghị mỗi ngày tiêm ít nhất 2 triệu liều vaccine COVID-19.
Bộ Y tế cho biết từ nay đến hết tháng 10 năm 2021, vaccine COVID-19 tiếp tục được cung ứng.
Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả, tăng nhanh diện bao phủ để từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Cần đảm bảo tiến độ tiêm chủng mỗi ngày đạt ít nhất 2 triệu liều.
Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các địa phương tiếp tục chỉ đạo các đơn vị.
Khẩn trương đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ mười tám tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn hiệu quả, tăng nhanh độ bao phủ mũi một.
Triển khai ngay tiêm mũi hai cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian và triển khai tiêm cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, tăng cường chỉ đạo, tuyên truyền về lợi ích của tiêm vaccine.
Tập trung huy động mọi nguồn lực cho công tác tiêm chủng.
Đồng thời thực hiện cập nhật thường xuyên số liệu tiêm chủng trên ứng dụng nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đến hết ngày 14 tháng 10, cả nước đã tiêm được hơn 58,2 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó có hơn 17,1 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine, tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 57,2.
Và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 23,8 dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Các tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine cho dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Đạt trên 95% là Long An 100%, Đồng Nai 100%, Khánh Hòa 99,6%, Thành phố Hồ Chí Minh gần 99%.
99, Bình Dương 97,8 và thành phố Hà Nội 95,7.
Các tỉnh, thành phố có tỷ lệ tiêm đủ hai mũi cao cho dân số từ mười tám tuổi trở lên.
Đạt trên 50% là tp hcm 73,4%, Long An 67,7% và Quảng Ninh 61,2%.
Có 5 tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine cho dân số từ mười tám tuổi trở lên.
có năm tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine cho dân số từ mười tám tuổi trở lên

Thông tin trên cũng đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.